Lát khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy. Thu giữ trong người và trong xe máy của đối tượng 1.301 viên hồng phiến. Bước đầu Giang Văn Hiêm khai nhận đã được một người đàn ông ở bản Sim, xã Quang Chiểu thuê vận chuyển số ma túy trên từ bản Piềng Tặt đến cây xăng ở bản Ngố, xã Mường Chanh với giá 1 triệu đồng.
Trong quá trình vận chuyển thì bị lực lượng công an và biên phòng bắt quả tăng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục tạm giữ hình sự đối tượng Tăng Vinh, 39 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra và làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Vinh khi đang tàng trữ một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, có trọng lượng khoảng 100 gram tại khu trung cư Cường Thuận, phường Tam Hòa, thành phố Biên Hòa.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Vinh, lực lượng công an thu giữ thêm một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, một cân điện tử, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua đấu tranh bước đầu Vinh khai nhận bản thân nghiện ma túy nên đã hai lần lên tp hcm mua số ma túy trên mang về để cất giấu sử dụng thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, từ đầu năm 2003 đến nay, hoạt động mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai có diễn biến phức tạp.
Và trước tình hình đó, đơn vị đã triển khai.
Nhiều biện pháp công tác, quyết tâm đẩy lùi tội phạm ma túy, góp phần bảo vệ cuộc sống bình yên của người dân.
Mới đây, Công an thành phố Biên Hòa đã bắt quả tang đối tượng Lê Nguyễn Hiếu Trung, 26 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, đang mang 3 gói ma túy đá với trọng lượng hơn 100 gram đi bán với giá 24 triệu đồng cho người nghiện tại khu phố 2, phường Trung Dũng.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành bắt khẩn cấp Thái Thành Tân, 26 tuổi.
Ngô Sơn Hoàng, 21 tuổi, cả hai đều trú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét nơi ở của các đối tượng tại phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp Hcm, thu giữ thêm 4 gói ma túy với trọng lượng hơn 10 gram và nhiều tăng vật khác.
tụi em nghiện ma túy không có nghiện ứng định nên tụi em bàn nhau là đi giao lại cho những người có yêu cầu
tụi em nghiện ma túy không có nghiện ứng định nên tụi em bàn nhau là đi giao lại cho những người có yêu cầu
Theo dõi chặt chẽ tình hình diễn biến mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, phối hợp tổ chức thông tin kịp thời đầy đủ đến các cấp chính quyền, người dân biết để chủ động phòng tránh, ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Phối hợp với các lực lượng tại cơ sở kiểm tra rà soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực thấp trũng để chủ động tổ chức di rời sơ tán người dân.

phối hợp với các lực lượng tại cơ sở kiểm tra giả soát các khu dân cư ven sông sơ tán người dân cư ven sông sơ tán người dân cư ven sông sơ tán người dân cư ven sông sơ tán người dân cư ven sông sơ tán người dân cư ven sông